Hội liên lạc với người Việt Nam ở nước ngoài, Đại sứ quán Việt Nam tại Lào, Tổng hội Hội người Việt Nam tại thủ đô Viên Chăn, Hội Doanh nghiệp Việt Nam hợp tác và đầu tư tại Lào đã tổ chức lễ giỗ tổ Hùng Vương lần đầu tiên tại Lào.
Đây là hoạt động chính trong việc triển khai dự án Ngày Quốc tổ Việt Nam toàn cầu tổ chức trong 2 ngày, mùng 5 và mùng 6 tháng 4 năm 2019 tại Lào.
Buổi lễ bắt đầu bằng nghi thức hô thần nhập tượng sau khi tượng vua Hùng mang từ Việt Nam sang được chuyển giao và an vị trang trọng tại phòng họp lớn trong trụ sở Tổng hội người Việt Nam tại Lào.
Trong bầu không khí trang nghiêm và linh thiêng, nhớ về cội nguồn đất nước, chủ lễ thành kính đọc bài tế lễ giỗ tổ mùng 10 tháng 3, kính cáo anh linh các vua hùng, bày tỏ lòng biết ơn tổ tiên và các vị tiền nhân dân tộc đã dựng và giữ nước.
Ở Lào thì chúng tôi được chứng kiến lễ hô thần nhập tượng và chứng kiến cả ba.

Phẩm và tuần tự thắp hương, tế lễ quốc tổ, ghi tạc công đức to lớn của các vua Hùng đã có công khai phá và dựng xây non sông Việt Nam gấm vóc.